Những ngày này, Nghệ An đang bước vào đợt nắng nóng cao điểm, nhiệt độ luôn ở mức cao lên đến 40 độ C.
Nắng nóng kéo dài đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe cũng như là cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Đặc biệt đã xảy ra nhiều vụ hỏa hoạn trên địa bàn, làm một người thiệt mạng.
Tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Mới đây nhất, vụ cháy bùng phát vào lúc 14 h ngày 3 tháng 7.
Đã thiêu dụi khoảng 1 hectare rừng keo tại địa bàn xóm 9, xã Quỳnh Mỹ, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Trước đó ngày 2 tháng 7, rừng thông hàng chục năm tuổi đang trong thời kỳ thu hoạch thuộc xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu bốc cháy dữ dội.
Ngày 1 tháng 7, một đám cháy lớn cũng xảy ra tại rừng thông thuộc địa bàn xã Khánh Sơn, huyện Nam Đàn.
Các vụ hỏa hoạn khác cũng liên tiếp xảy ra trên địa bàn một số huyện.
Các cấp chính quyền đã khuyến cáo người dân tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe và tăng cường các biện pháp phòng chống cháy rừng.